Nhà hát Cải lương Việt Nam đã cho ra mắt vở cải lương mang tên Sao Khuê Lấp Lánh.
Vở diễn nói về tình yêu và bi kịch của gia đình anh hùng dân tộc Việt Nam Nguyễn Trãi.
Và vợ là lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ cùng thảm án Lệ Chi Viên, một vụ án oan nổi tiếng thời Lê Sơ.
Bằng một góc nhìn mới qua ngôn ngữ của nghệ thuật cải lương.
Vở diễn đã để lại nhiều cảm xúc trong lòng công chúng.
Vở cải lương mang tên Sao Khuê Lấp Lánh của tác giả nhà văn Nguyễn Văn Thịnh.
Ca ngợi tư tưởng, nhân cách của ức trai Nguyễn Trãi và lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ.
Kịch bản đã được đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Hoàng Quỳnh Mai.
Cùng tập thể diễn viên Nhà hát Cải lương Việt Nam gian dựng và biểu diễn.
Vở cải lương đã tập trung khai thác yếu tố trữ tình, diễn tả số phận, tính cách và tâm hồn nhân vật.
Để ngợi ca phẩm chất cao đẹp của anh hùng và liệt nữ.
Ca ngợi một tình yêu lớn nảy sinh và nồng thắm trong chủ nghĩa yêu nước.
Kể câu chuyện lịch sử bằng sự giản dị, bằng việc khai thác triệt để các ưu thế đặc trưng.
Của ngôn ngữ nghệ thuật cải lương. Sao Khuê Lấp Lánh đã thực sự thỏa mãn khán giả cả phần nghe và phần nhìn.
Đó là lý do mà vở diễn giành được sự ủng hộ nồng nhiệt của khán giả trong hai đêm công diễn vừa qua.